Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia đã diễn ra chương trình hỗ trợ trao tặng gần 440 phần quà.
Cứu trợ cho một số gia đình người Campuchia gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn và chịu tác động của dịch COVID-19.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình hỗ trợ khẩn cấp đợt 3 dành cho người gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn trong thời gian chống dịch bệnh COVID-19.
Do Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Hội Khmer Việt Nam và các doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia tổ chức.
Theo thống kê, tính đến nay, ban tổ chức đã chuyển quà cứu trợ đến khoảng 3.000 hộ gia đình người gốc Việt sinh sống trên nhiều tỉnh, thành của Campuchia.
Những phần quà này là sự đóng góp của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp nhà nước nhằm giúp đồng bào vượt qua hoàn cảnh khó khăn trong dịch bệnh.